cơ quan công an đã phát hiện tổng cộng gần năm trăm linh kg hóa chất thuộc danh mục tiền chất thuốc nổ
Cơ quan công an đã phát hiện tổng cộng gần 500 kg hóa chất thuộc danh mục tiền chất thuốc nổ, gần 100 mét dây cháy chậm, gần 900 kg vỏ nhựa và gần 1 tấn ống giấy hình trụ bằng bìa các tông các loại.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Hà Thị Ngàn là hiệu trưởng một trường mầm non trên địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Tỉnh Yên Bái đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Nhàn khai nhận từ tháng 6 năm 2000.
Đến tháng 2 năm 2023 đã 18 lần cho nhiều cá nhân trên địa bàn huyện vay tiền với hình thức vay nóng.
Không thế chấp tài sản, lãi suất thỏa thuận từ 365% đến 2.555% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Khi người vay không có khả năng thanh toán, Nhan đã thuê người uy hiếp tinh thần để đòi nợ.
Tiến hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Nhàn.
Cơ quan công an đã thu giữ 3 điện thoại di động, một máy tính xách tay và nhiều giấy tờ tài liệu.
Có liên quan.
Rủ nhau đi trộm cắp tài sản, Nguyễn Trần Long, Nguyễn Sĩ Nguyên và Nguyễn Hữu Huân.
Cùng chú tại thành phố Nha Trang, vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt khẩn cấp.
Phát hiện một chiếc xe máy của người dân dựng ở trước nhà không có ai trông coi.
Ba đối tượng đã bẻ khóa, lấy trộm và đưa về nhà để cất giấu.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Nha Trang đã tìm thấy chiếc xe máy.
Tại một khách sạn trên địa bàn.
Cơ quan công an ngay sau đó đã tiến hành bắt giữ ba đối tượng và đưa chiếc xe tăng vật.
Về trụ sở để làm việc theo quy định.
Qua đấu tranh, Long khai nhận ngoài vụ trộm cắp này.
Bản thân trước đó đã thực hiện chót lọt một vụ trộm cắp xe máy khác.
Liên quan tới vụ mua bán cá thể gấu chó thuộc loài nguy cấp quý hiếm xảy ra trên địa bàn huyện Hương Khê.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp khởi tố.
Bị can và lệnh tạm giam thêm một đối tượng.
Đó là Nguyễn Thị Hường, trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Hương đã môi giới cho đối tượng Nguyễn Văn Hiền, chú tại huyện Hương Khê.
Đã bị khởi tố bắt giam trước đó mua cá thể gấu chó nặng 65 kg.
Hường khai nhận sau khi Hiền đặt mua gấu thì Hường đã liên lạc với một người đàn ông.
Ở tỉnh Con Tum, thống nhất vận chuyển gấu đến Hà Tĩnh bàn giao cho Hiền.
Khi giao dịch thành công, Hường sẽ hưởng 5 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau khoảng 30 phút tiếp cận và tổ chức cứu chữa, vụ cháy lớn tại chùa Phật Quang.
Trên địa bàn huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã được dập tắt.
Tuy nhiên thì nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Cụ thể, vụ cháy này bắt đầu vào khoảng 5 giờ chiều ngày 20 tháng 1.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Hà Nam đã điều hai xe chuyên dụng cùng với 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau khoảng gần 30 phút tích cực triển khai các biện pháp chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng chữa cháy đã khống chế được đám cháy, không để cháy lan sang các kiến trúc khác.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.